Ngày hôm nay, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã có cuộc hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại thủ đô Bắc Kinh.

Trong bài phát biểu trước thềm hội đàm, Tổng thống Macron tuyên bố Bắc Kinh có thể đóng vai trò quan trọng.

Tổng thống Macron nhấn mạnh mong muốn là một tiếng nói đoàn kết châu Âu trong vấn đề Ukraine.

Trước đó, vào sáng cùng ngày, trong cuộc gặp Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường tại Đại lễ đường Nhân dân.
Tổng thống Macron nhấn mạnh tầm quan trọng của đối thoại song phương trong những thời điểm khó khăn này.
Ông Macron cho biết khả năng chia sẻ cách đánh giá chung và xây dựng một con đường chung là cần thiết.

Sau đó là cuộc gặp ba bên với bà von der Leyen.